tuy nhiên trước những khó khăn đó thì lực lượng tổ dân phố đã không ngại khó nguy hiểm để tích cực tham gia và làm tốt công tác này